Trong tiết trời se lạnh, cánh đồng hoa đa sắc màu rộng gần 4 hectare được trồng ở xóm Đông Mỹ, xã Đồng Hiếu, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An, cách đường mòn Hồ Chí Minh 500 m.
Mỗi ngày đã thu hút và đón hàng trăm lượt du khách thập phương đến tham quan, chiêm ngưỡng vẻ đẹp của hàng ngàn bông hoa khoe sắc tại miền Tây Nghệ An.
Về với đồi hoa Thái Hòa, du khách sẽ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của nhiều loại hoa đủ màu sắc đan xen nhau.
Đặc biệt, năm nay mỗi loại hoa được bố trí trồng theo các giải và sen kẽ màu sắc.
Thoải theo sườn đồi tạo ra một bức tranh đa màu sắc khiến cho du khách bất ngờ thích thú.
Những người làm vườn đã khéo léo bố trí nhiều bối cảnh lãng mạn, du khách có thể hóa thành những chàng trai, thiếu nữ người Mông, người Thái để lưu lại những khoảnh khắc ấn tượng.
Để đưa đồi hoa là một trong những điểm đến trong tour về với miền Tây Bắc xứ Nghệ, nhóm tác giả đồi hoa đã dành một thời gian dài để nghiên cứu địa hình, thổ nhưỡng và các giống hoa có thể phù hợp với thời tiết ở nơi đây.
Cánh đồng hoa sẽ nở rực rỡ hoa vào cuối tháng 11 và kéo dài cho đến giáp Tết âm lịch 2000.
Một ngày thì lượng du khách đến đấy thì khoảng từ 2.000 cho đến 2.500 khách.
Đó là những ngày bình thường ạ.
Để tạo được cái ấn tượng tốt trong lòng du khách gần xa thì bên em không chỉ là chú trọng đến cách bố trí các loài hoa mà bọn em đang cùng chú trọng đến cách sắp xếp các màu sắc của các loài hoa.
Bên cạnh đó thì bọn em bố trí các cửa hàng kiosk có phục vụ như ăn uống và quần áo để cho du khách gần xa đến đây.
Có thể có những cái bức ảnh đẹp tốt nhất. Cùng với một số điểm du lịch khác như đồi hoa Hướng Dương, đồi hoa Xuân Thái Hòa sẽ mang đến cho du khách những trải nghiệm vô cùng thú vị cho những ai đến với miền đất Trung Du tươi đẹp, tràn sức sống này.
Sự quan tâm của đông đảo bạn trẻ và khách du lịch gần xa cho thấy việc trải nghiệm mô hình này đã bước đầu thành công, trở thành địa điểm du lịch mới hấp dẫn.